Liên quan đến việc hàng chục hecta dứa và các cây hoa màu khác của người dân tại xã Bản Lầu.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị chết, táp lá, thối quả.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức họp báo công bố nguyên nhân xảy ra tình trạng trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cho biết, sau khi phân tích mẫu nước, mẫu đất và thực hiện thí nghiệm mô phỏng giải phẫu tế bào.
Viện Môi trường Nông nghiệp đã đưa ra kết luận nguyên nhân gây ra hiện tượng cây trồng bị cháy.
Táp lá, thối dứa tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương thời gian qua là do ảnh hưởng của lắng đọng.
Acid sulfuric, đồng và khí SO2. Gần khu vực ghi nhận cây trồng bị thiệt hại chỉ có duy nhất một nhà máy.
Luyện kim màu thuộc sở hữu của công ty cổ phần Tứ Đỉnh, đơn vị từng bị cơ quan chức năng xử phạt.
Về việc để khí thải phát tán gây ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân hồi tháng 3 năm 2017.
Ngoài ra, nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh còn không chấp hành quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Trong hoạt động sản xuất stent đồng và hoạt động sản xuất dây chuyền quặng sắt vê viên.
Cụ thể, ngoài hai thời điểm Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cho phép công ty cổ phần Tứ Đỉnh chạy thử nghiệm.
Và tháo gỡ khó khăn thì công ty này vẫn cho nhà máy hoạt động. Đặc biệt, tháng 1 năm 2018.
Công suất hoạt động của nhà máy lớn hơn 1,8 lần công suất hoạt động tháng 12 năm 2015.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chuyên môn tiếp tục làm.